Phường Phú Đô, quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội. Ngay sau khi phát hiện đám cháy, người dân đã nhanh chóng hô hoán mọi người dập lửa, đồng thời trình báo lên cơ quan chức năng.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và các lực lượng chức năng của phường và quận đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường để xử lý dập tắt đám cháy.
Cùng với sự hỗ trợ của nhân dân, lực lượng chức năng giải cứu được 7 người ra khỏi đám cháy.
Tuy nhiên, đám cháy đã khiến cho một người tử vong, 5 người bị thương và một số tài sản bị thiêu dụi.
Hiện lực lượng chức năng đang tiếp tục điều tra nguyên nhân vụ hỏa hoạn.
Vào chiều tối qua ngày 31 tháng 3, một đối tượng có dấu hiệu thực hiện hành vi cướp ngân hàng thì bị lực lượng chức năng nhanh chóng ngăn chặn và bắt giữ.
Đối tượng Trần Tuấn Anh trú tại phường Hùng Vương, thành phố Phúc Yên, tỉnh Vĩnh Phúc, điều khiển xe máy tới phòng giao dịch đán Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Chi nhánh Nam Thái Nguyên, sau một hồi quan sát đã đi vào chi nhánh đổ xăng ra sàn phòng giao dịch.
Thấy vậy, lực lượng bảo vệ của chi nhánh đã khống chế được đối tượng và báo cho lực lượng công an đến kịp thời bắt giữ đối tượng.
Theo lời khai ban đầu, do gia đình đang nợ số tiền khoảng 2 tỷ đồng, Tuấn Anh đã lên kế hoạch đi cướp ngân hàng để lấy tiền trả nợ.
Từ ngày 29 tháng 3, đối tượng đã đi từ Vĩnh Phúc đến Thái Nguyên, thuê phòng trọ và đi quanh thành phố để tìm địa điểm gây án.
Chiều ngày 31 tháng 3, thấy phòng giao dịch đán vắng người nên đối tượng đã quyết tâm thực hiện hành vi cướp tài sản.
Công an thành phố Thái Nguyên đã tiến hành khám nghiệm hiện trường và tiếp tục điều tra làm rõ.
Còn tại tỉnh Phú Yên hôm qua thì hàng loạt tuyến giao thông đã bị hàng loạt.

Tại huyện Tuy An đến nay vẫn còn hai người mất tích là cháu Trần Văn Thiện sinh năm 2008 tại xã An Hòa Hải và Nguyễn Sam sinh năm 1982.

Đối với nuôi trồng thủy sản, hơn 2.400 lồng ươm tôm hùm giống bị cuốn trôi.
Người dân địa phương vẫn đang nỗ lực trục vớt tàu thuyền bị đánh chìm vào bờ để sửa chữa và vớt những con tôm hùm giống khỏi còn sót lại để tiếp tục ươm nuôi.
Việc sóng to gió lớn xảy ra vào thời điểm này và gây thiệt hại nặng là điều hiếm gặp.
Hiện lực lượng công an Phú Yên đang triển khai các biện pháp giúp cho dân khắc phục hậu quả của đợt mưa lũ này.
Theo lộ trình của chương trình giáo dục phổ thông năm hai nghìn.
Thì năm nay sách giáo khoa phổ thông mới sẽ tiếp tục được thực hiện ở khối 3, khối 7 và khối 10.
Đây là năm thứ ba liên tiếp ngành giáo dục cho ra mắt bộ sách mới trong chương trình giáo dục phổ thông mới.
Hiện các nhà trường đang gấp rút cho giáo viên tìm hiểu và tập huấn để kịp năm học mới.
Năm nhà xuất bản được phê duyệt với 127 đầu sách giáo khoa của cả ba khối lớp 3, 7 và 10.
Theo các tác giả biên soạn sách lần này cho biết, chương trình mới bên cạnh đổi mới về cách tiếp cận, phát triển năng lực.
Chương trình còn được xây dựng theo hướng phân hóa và gần với định hướng nghề nghiệp của học sinh.
Những cái chủ đề của từng tiết học là không để bẻ vụn ra.
Mà phải thiết kế.
Những chủ đề mà có tính khái quát hơn, mang tính hệ thống hơn.
Học sinh sẽ gia công và kết nối được nhiều cách nhất để có thể là tích hợp.
Để mà linh hoạt trong việc vận dụng vào đời sống và giải thích những vấn đề của lý thuyết.
Thì đó là cái lựa chọn là chủ đề là phải rộng, thì đó là một cái nguyên tắc và mới hơn ở trước.
Bởi vậy mà hiện nay trong sách giáo khoa thì ít người ta không thiết kế theo từng bài một tiết học.
Mà hiện nay trong sách giáo khoa, đặc biệt là sách giáo khoa của sinh học.
Chúng tôi thiết kế ít nhất là từ 2 tiết cho đến 4 tiết là tối đa.
Để đủ để mà có thời gian để giáo viên thi công phát triển năng lực.
Hiện các nhà trường đang gấp rút cho giáo viên tập huấn theo chỉ đạo của phòng giáo dục và Sở Giáo dục Đào tạo.
Hiện tại thì khi mà các cái buổi tập huấn từ Sở Giáo dục và từ phòng giáo dục xong.
Thì về nhà trường chúng tôi cũng có những triển khai tiếp tục tới giáo viên.
Và đối với đội ngũ ban giám hiệu nhà trường, các tổ trưởng chuyên môn.
Thì chúng tôi cũng có những cái buổi làm việc để cùng đưa ra ý kiến.
Cùng đưa ra những cái tìm hiểu hoặc là những cái thống nhất, tìm ra những cái ưu việt của từng bộ sách.
Năm nay, với chương trình mới ở bậc phổ thông, đối với lớp 10 sẽ có hơn 100 tổ hợp môn học để học sinh lựa chọn.
Học sinh phải chọn 5 môn từ 3 nhóm môn học, mỗi nhóm chọn ít nhất một môn học.
Một cái hướng mà phù hợp với nguyện vọng của các em, phù hợp với năng lực của các em.
Thì lúc đấy các em mới có thể là theo suốt cả 3 năm học để định hướng cho các em tới cái trường đại học.
Hoặc là cái nghề nghiệp của các em.
Thì đấy cũng là chính là cái mà mục đích của cái bộ sách giáo khoa mới đề ra.
Theo yêu cầu của Bộ Giáo dục và Đào tạo, các sở giáo dục và đào tạo có trách nhiệm phối hợp với các nhà xuất bản.
Tổ chức hội nghị giới thiệu sách giáo khoa. Thời gian hoàn thành trước ngày 31 tháng 3 năm 2025.
Để các trường có thời gian lựa chọn, tập huấn tới giáo viên.
Chương trình mới, phát hiện tháo gỡ các khó khăn trong quá trình thực giảng.
Các giáo khoa đảm bảo theo chương trình của Bộ Giáo dục Đào tạo.
Tuy nhiên thì ý tưởng của mỗi cuốn sách, của mỗi nhóm tác giả thì có những cái sự khác nhau.
Nên chính vì vậy thì chúng tôi rất là mong muốn là các thầy các cô hãy chú ý lắng nghe.
Để hiểu rõ được cái ý tưởng của tác giả khi thiết kế cái cuốn sách ở mỗi một môn học.
Và từ đó có thể nghiên cứu, có thể trao đổi trong tổ nhóm.
Để tham mưu với lãnh đạo các nhà trường để lựa chọn cái bộ sách phù hợp với trường mình.
Những sai sót trong sách lớp 1, lớp 2 đã xuất hiện ở các bộ sách phát hành trước đó.
Mong muốn lựa chọn được những cuốn sách ưu việt nhất.
Phù hợp với điều kiện của nhà trường, học sinh đang được đặt ra.
Thưa quý vị, trong những năm gần đây, khi mà mạng xã hội phát triển.
Ngoài vai trò là công cụ đóng góp không nhỏ vào công tác tuyên truyền.
Thì song hành với khía cạnh tích cực.
Vẫn còn tồn tại tình trạng truyền thông tin sai sự thật, tin giả gây hoang mang cho cộng đồng.
Vâng, không khó để tìm những bài viết, những video chứa các phát ngôn thiếu kiểm chứng.
Dùng từ ngữ kém văn minh, thậm chí là nhục mạ và xúc phạm người khác.
Vậy trước những hành vi như vậy thì cần phải có những chế tài để xử lý như thế nào?
Mời quý vị cùng theo dõi phóng sự ngay sau đây.
Nhiều người coi mạng xã hội là nơi để xả stress, để thể hiện cái tôi cá nhân của mình mà không.
Quan tâm đến người khác, đến những nguyên tắc đạo đức của xã hội.
Tuy nhiên, pháp luật không cấm cá nhân dùng mạng xã hội để live stream.
Bày tỏ quan điểm cá nhân, nhưng không thể biến mạng xã hội thành nơi có thể sử dụng.
Để xúc phạm danh dự, nhân phẩm của các cá nhân, tổ chức, sử dụng ngôn ngữ phản cảm.
Tung tin giả, tin sai sự thật. Đảng và nhà nước phải đưa ra những cái luật ngôn ngữ hoặc là.
Những văn bản pháp quy về ngôn ngữ. Đây sẽ là được xem là những hành lang pháp lý quan trọng để chúng ta có thể soi chiếu và có những cái biện pháp xử lý kịp thời.
Và tôi nghĩ là cần phải có một đối tượng rất quan trọng nữa, đó chính là truyền thông.
Ở đây thì báo chí cần phải dành sự quan tâm đặc biệt cho việc giữ gìn sự trong sáng của tiếng Việt.
Phải thể hiện được qua việc sàng lọc bài viết, rồi lựa chọn đối tượng viết.
Kiểm duyệt được bài viết từ.
Nội dung đến cách dùng từ, cách đặt câu.
Và ngôn ngữ ở truyền thông của báo chí cùng hướng tới sự trong sáng và giàu đẹp.
Sự bùng nổ của các hoạt động livestream hay sự truyền tin nhanh của mạng xã hội thời gian qua.
Đã tác động tích cực và tiêu cực tới cuộc sống.
Các cơ quan chức năng cần đưa ra khuôn khổ pháp lý với các nền tảng mạng xã hội.
Livestream hay các ứng dụng trực tuyến, đề phòng rủi ro thông tin xấu.
Vâng thưa quý vị, việc có những chính sách xử lý người làm công việc sáng tạo nội dung tiêu cực trên không gian mạng.
Sẽ góp phần hạn chế rác ngôn ngữ trên mạng xã hội.
Những nội dung này sẽ được làm rõ qua cuộc trao đổi của phóng viên ANTV.
Với luật sư Nguyễn Thanh Hà, Chủ tịch Văn phòng Luật sư SB Lao Hà Nội.
Đầu tiên, xin cảm ơn luật sư Nguyễn Thanh Hà đã nhận lời tham gia chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Vâng, thưa ông, về hành vi lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Đã gây xôn xao dư luận mấy ngày hôm nay.
Ông có đưa ra bình luận gì về vấn đề này hay không?
Theo quy định tại cái điều 331 này thì người nào mà lợi dụng cái quyền tự do ngôn luận.
Mà xâm phạm đến lợi ích của các tổ chức cá nhân.
Thì có thể bị xử phạt đến cải tạo không giam giữ đến 3 năm.
Và trong trường hợp mà gây ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự.
Thì có thể là phạt tù từ 2.
Đến 7 năm.
Nếu mà chúng ta muốn tố cáo hoặc là muốn tố cáo một cái hành vi vi phạm.
Của bất kỳ một cái tổ chức cá nhân nào.
Thì rõ ràng là chúng ta phải cung cấp được cái chứng cứ.
Và cái chứng cứ đấy phải là chứng cứ xác thực, chính xác.
Và đôi khi là các cái cơ quan chức năng cũng muốn là khởi tố một cái người.
Thì cũng phải cung cấp các chứng cứ, thu thập chứng cứ.
Và đôi khi là cần phải tiến hành giám định.
Và có cái kết luận giám định.

Là khởi tố truy tố của con người.
Thế còn trong trường hợp chỉ nói là tôi dựa vào một cái giấc mơ.
Nhưng mà không có cái chứng cứ cụ thể.
Lại tiến hành là phát ngôn và buộc tội.
Hoặc là cung cấp các cái thông tin sai lệch.
Ảnh hưởng đến cái danh dự, cái nhân phẩm của một cái cá nhân.
Của một cái tổ chức thì rõ ràng đấy là cái hành vi vi phạm pháp luật.
Và cái hành vi là chỉ nói là dựa vào giấc mơ.
Và kích động những người xem trực tuyến.
Thì cũng có thể là ảnh hưởng đến cái quyền lợi.
Của những cái người mà bị nêu.
Trong những cái live stream thì tôi nghĩ là.
Đấy là cái hành vi mà không nên.
Bởi vì chúng ta muốn tố cáo một ai đó.
Thì chúng ta rõ ràng phải tuân thủ các cái quy định của pháp luật.
Trong đó đặc biệt là phải có chứng cứ.
Có thể nói nhiều người coi mạng xã hội là nơi xả stress.
Thể hiện cái tôi cá nhân của mình mà không bị chế tài kiểm duyệt.
Nên không cần quan tâm đến người khác.
Hay những nguyên tắc đạo đức xã hội.
Dẫn đến nhiều hành vi phản cảm, lệch chuẩn trên môi trường mạng.
Thậm chí nhiều người muốn nổi tiếng.
Cũng sẽ cố tình phát ngôn gây sốc để câu view.
Phải chăng chúng ta đang thiếu những chế tài kiểm duyệt, thưa ông?
Trong cái nghị định 15 về xử phạt vi phạm hành chính.
Trong lĩnh vực bưu chính viễn thông.
Hoặc là công nghệ thông tin.
Thì cũng đã có quy định rất rất rõ.
Về các cái hành vi lợi dụng cái mạng xã hội.
Để cung cấp các thông tin sai sự thật.
Hoặc là bôi nhọ danh dự nhân phẩm của người khác.
Và có thể là bị xử phạt vi phạm hành chính.
Về những cái hành vi này.
Tuy nhiên thì có nhiều cái nó.
Chúng ta chưa có những quy định nó cụ thể hơn.
Cho chặt chẽ hơn.
Mà mới chỉ quy định chung chung.
Và vì thế mà nhiều cái đối tượng.
Có thể lợi dụng những cái kẽ hở này.
Để trục lợi từ những cái hoạt động đó.
Ví dụ như là khoe thân một cách rất là phản cảm.
Trên mạng xã hội để lợi dụng đó để bán hàng.
Hoặc là phát ngôn một cách rất là tục tĩu.
Để câu view.
Và đôi khi lại thu hút được.
Rất nhiều các giới trẻ tham gia.
Vâng, vậy ông có đề xuất hay giải pháp nào?
Để có thể.
Tăng cường hiệu quả.
Bù đắp những lỗ hổng trong bộ luật xử phạt.
Làm sạch môi trường mạng hay không.
Biện pháp quan trọng nhất đó là.
Các cơ quan chức năng.
Cần phải sát sao.
Trong cái việc là dẹp.
Những cái hành vi lệch chuẩn.
Trên mạng xã hội.
Bằng cách là có những cái video.
Hoặc là có những clip mà vi phạm.
Thì ngay lập tức là chúng ta xử phạt.
Và công bố cho các phương tiện thông tin đại chúng.
Và mang cái tính chất là răn đe.
Giáo dục những đối tượng khác.
và bình luận là
Bên cạnh đó.
Cần có cái sự phối hợp.
Vào cuộc của cơ quan chức năng.
Đối với lại những cái đơn vị.
Là chủ quản của những cái platform này.
Để phối hợp để cùng xử lý.
Và bên cạnh đó là.
Dần dần chúng ta phải giáo dục.
Các cái giới trẻ.
Đặc biệt là các cháu nhỏ.
Hoặc là những cái người mà còn đang ngồi.
Trên ghế nhà trường.
Đó là chúng ta phải ý thức.
Và có ý thức.
Cũng như là phải tôn trọng.
Những cái phát ngôn của chúng ta.
Ở trên, đặc biệt trên các cái mạng xã hội.
Một lần nữa xin cảm ơn luật sư Nguyễn Thanh Hà.
Đã nhận lời tham gia chương trình.
Vấn đề và chính sách của chúng tôi ngày hôm nay.
Để không gian mạng không còn là nơi xả rác ngôn ngữ.
Giải pháp pháp luật là cần thiết.
Nhưng quan trọng hơn là phải làm sạch môi trường xã hội thực.
Để củng cố niềm tin của con người.
Vào luật pháp, vào đạo đức.
Các cơ quan quản lý xã hội cần phải nghiêm minh.
Xã hội phải nền nếp, kỷ cương.
Giáo dục nhà trường phải làm sao.
Dậy được các thế hệ có niềm tin.
Cảm hứng với những điều tốt đẹp trong cuộc sống.
Và tiếp nối chương trình, xin mời quý vị theo dõi.
Những chính sách đáng chú ý có trong bản tin sáng ngày hôm nay.
Từ ngày 1 tháng 4 đến hết ngày 31 tháng mười hai.
Thuế bảo vệ môi trường đối với xăng.
Trừ xăng ethanol, dầu diesel, dầu ma rút.
Dầu nhờn, mỡ nhờn.
Sẽ được giảm 50.
Giảm 70% mức thuế bảo vệ môi trường.
Đối với dầu hỏa.
Theo tính toán của Bộ Tài chính.
Việc giảm mức thuế bảo vệ môi trường.
Đối với xăng, dầu, mỡ nhờn như đề xuất.
Sẽ góp phần trực tiếp làm giảm.
Giá bán lẻ xăng, dầu, mỡ nhờn.
Bao gồm cả thuế giá trị gia tăng.
Theo thông tư số 12 năm 2022.
Thì doanh nghiệp tổ chức về du lịch.
Sẽ được hỗ trợ một phần kinh phí đào tạo.
Bồi dưỡng, nâng cao trình độ kỹ năng nghề.
Cho lao động nghề du lịch.
Với số tiền như sau.
Đối với người tham gia khóa đào tạo nghề đến 3 tháng.
Mức hỗ trợ tính theo mức thu học phí.
Của cơ sở đào tạo nghề nghiệp.
Và thời gian học nghề thực tế.
Nhưng tối đa không quá 4.500.000 đồng.
Một người một khóa đào tạo.
Đối với người tham gia khóa đào tạo nghề trên 3 tháng.
Mức hỗ trợ tính theo tháng.
Mức thu học phí và thời gian học nghề thực tế.
Nhưng tối đa không quá 1.500.000 đồng.
Một người một tháng.
Và thời gian hỗ trợ tối đa không quá 6 tháng.
Từ tháng 11 năm 2021.
Hóa đơn điện tử đã được triển khai.
Tại 6 tỉnh, thành phố.
Gồm Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Hải Phòng, Phú Thọ, Quảng Ninh, Bình Định.
Bộ Tài chính đã ra quyết định.
Về việc triển khai áp dụng hóa đơn điện tử.
Đối với doanh nghiệp, tổ chức kinh tế, hộ kinh doanh.
Cá nhân kinh doanh trên địa bàn 57 tỉnh thành phố trực thuộc trung ương.
Theo đó, từ tháng 4 năm 2000.
Hai mươi hai, Cục Thuế 57 tỉnh, thành phố còn lại.
Có trách nhiệm báo cáo Ủy ban nhân dân tỉnh, thành phố.
Thành lập ban chỉ đạo triển khai áp dụng hóa đơn điện tử.
Tại địa phương, tổ chức tập huấn cho người nộp thuế.
Và cán bộ thuế quy định về hóa đơn điện tử.
Mời quý vị và các bạn cùng tiếp tục đến với một điểm báo ngay sau đây.
Phiên điều chỉnh giá xăng dầu tháng 4.
Sẽ không phải đợi đến 15 giờ chiều.
Theo chu kỳ như bình thường.
Mà đã được điều chỉnh từ 0 giờ đêm qua ngày 1 tháng 4 năm 2024.
Ghi nhận về vấn đề này, báo Lao động có bài.
Phiên điều chỉnh xăng dầu đặc biệt.
Theo đó, vụ thị trường trong nước Bộ Công Thương cho biết.
Thông thường, Liên Bộ Công Thương Tài chính sẽ điều chỉnh giá xăng dầu vào 15 giờ chiều.
Tuy nhiên, do hiệu lực giảm thuế bảo vệ môi trường áp dụng từ giờ đêm ngày 1 tháng 4.
Cho nên liên bộ sẽ công bố giá xăng vào đêm nay.
Và mức giá mới có hiệu lực ngay từ giờ.
Việc này sẽ đảm bảo lợi ích của người dân và doanh nghiệp.
Việc giảm thuế bảo vệ môi trường với xăng dầu bắt đầu giảm.
Từ ngày 1 tháng 4 năm 2022 đến ngày 31 tháng 12 năm 2022.
Sau giảm thuế này thì mỗi lít xăng giảm tương ứng 2.200 đồng.
Gồm VAT và giá dầu cũng được điều chỉnh 1.100 đồng.
Ngoài giảm thuế bảo vệ môi trường, cơ quan thẩm tra của chính phủ đề nghị.
Nên cân nhắc giảm thuế nhập khẩu hệ quốc với xăng.
Và coi đây như một biện pháp bổ sung để can thiệp trong trường hợp.
Giá dầu thô thế giới biến động.
Và về vấn đề này, báo Thanh Niên cho biết.
Việc điều chỉnh lần này khá đặc biệt.
Bởi trong tuần qua giá thế giới tăng cao.
Và dự đoán nếu không có mức giảm thuế bảo vệ môi trường.
Giá xăng trong phiên điều chỉnh lần này sẽ tăng nhẹ.
Trên mạng internet hoặc các trang mạng xã hội.
Có thể bắt gặp khá nhiều các quảng cáo về công dụng thần kỳ.
Của thực phẩm chức năng.
Thế nhưng không phải loại thực phẩm chức năng nào.
Cũng có hiệu quả như trong quảng cáo.
Ghi nhận về vấn đề này.
Báo Công an Nhân dân có bài.
Quảng cáo thực phẩm chức năng sai sự thật.
Bài viết ghi nhận.
Theo Cục An toàn Thực phẩm Bộ Y tế.
Quảng cáo thực phẩm chức năng là sai sự thật.
Cùng với đó, Cục Nghệ thuật biểu diễn.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Cũng đã xử phạt những trường hợp quảng cáo không đúng sự thật.
Đề nghị cơ quan truyền thông, đơn vị chủ quản chấn chỉnh.
Mới đây, Bộ Y tế cũng đã gửi công văn.
Gửi Bộ Thông tin và Truyền thông, Bộ Công Thương.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Bộ Kế hoạch và Đầu tư, Bộ Công an.
Ubnd các tỉnh thành phố.
Phối hợp quản lý hoạt động quảng cáo thực phẩm.
Bảo vệ sức khỏe.
Trong những ngày qua thì tại nhiều khu vực biên giới.
Các cửa khẩu lượng hàng xuất khẩu.
Đặc biệt là các mặt hàng nông sản cũng đã tăng mạnh.
Tình trạng ùn ứ các xe hàng không còn tiếp diễn.
Ghi nhận về vấn đề này.
Báo Kinh tế và Đô thị có bài.
Xuất khẩu chính ngạch đường đã thông.
Theo đó, Ubnd tỉnh Lạng Sơn cho biết.
Sau rất nhiều nỗ lực trao đổi, đàm phán.
Hai bên đã thống nhất được phương thức.
Giao nhận hàng hóa mới tại cặp cửa khẩu.
Tân Thanh, Pò Trài.
Cụ thể tại cửa khẩu Tân Thanh.
Lái xe chuyên trách Việt Nam điều khiển đầu kéo.
Cố định kéo container hàng sang địa điểm.
Chỉ định tại bến bãi phía Trung Quốc.
Rồi thực hiện việc cắt container để lại.
Tiếp đó đầu kéo phía Trung Quốc.
Nối container và vận chuyển đi kiểm hóa.
Giao hàng rồi đưa container rỗng.
Về địa điểm chỉ định.
Cục xuất nhập khẩu Bộ Công Thương cũng cho rằng.
Sở dĩ số lượng xe hàng hóa ủn ứ.
Tại các cửa khẩu phía Bắc đã giảm.
Là do doanh nghiệp đã hạn chế đưa hàng.
Lên cửa khẩu và nhận thức rõ.
Việc cần phải thay đổi phương thức vận chuyển.
Phương thức giao hàng hóa.
Bộ Công Thương phối hợp với Bộ Giao thông Vận tải.
Hướng dẫn doanh nghiệp thay đổi phương thức.
Giao nhận hàng hóa và tận dụng.
Các phương thức khác ngoài đường bộ.
Như đường sắt và đường biển.